Ngày 12 tháng 2, Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội cho biết đơn vị này đã lập biên bản xử lý 7 trường hợp cò mồi, treo kéo, tranh giành khách, vãn cảnh chùa Hương.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an huyện Mỹ Đức phát hiện, xử lý 7 đối tượng có hành vi cò mồi, lôi kéo tranh giành khách vãn cảnh chùa Hương, gây mất trật tự công cộng.
Căn cứ hành vi vi phạm, công an huyện Mỹ Đức đã lập hồ sơ xử lý 6 trường hợp, phạt số tiền 4,2 triệu đồng, tạm giữ hai xe mô tô, 4 giấy phép lái xe, nhắc nhở một trường hợp.
Thời gian tới, Công an huyện Mỹ Đức sẽ tiếp tục triển khai lực lượng bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các tuyến đường dẫn vào chùa Hương và khu vực khu di tích thắng cảnh và sẽ xử lý nghiêm những trường hợp.